Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Rangsi Opat, Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành tập đoàn SCG Thái Lan.
Bày tỏ vui mừng về dự án lọc hóa dầu Long Sơn của SCG đang triển khai tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Thủ tướng đánh giá những dự án lớn như thế này rất có ý nghĩa với Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời chúc mừng và đánh giá cao các hoạt động kinh doanh có hiệu quả của tập đoàn SCG tại Việt Nam.
Chủ tịch SCG ông Rangsi Opat cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Nồng nhiệt chúc mừng chính phủ Việt Nam thành công trong kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ông bày tỏ chân thành cảm ơn các bộ ngành Việt Nam đã tạo điều kiện về các thủ tục, giấy phép cho dự án LSP.
Hiện nay, tập đoàn đã tính tới các phương án khi dự án đi vào hoạt động trong tương lai.
Khi đó sẽ có nhiều sản phẩm hóa dầu, kể cả bán sản phẩm phụ trong thị trường Việt Nam hoặc xuất khẩu.
Thủ tướng đề nghị SCG cần nghiên cứu thúc đẩy mở rộng.
Các dự án khu công nghiệp tập trung vào lĩnh vực chế biến sâu.
Nhất là các sản phẩm sau hóa dầu, tích cực phối hợp với địa phương trong việc tìm quỹ đất.
Tập đoàn cũng cần xem xét coi trọng thị trường nội địa Việt Nam.
Một thị trường tiêu thụ đầy tiềm năng, nhất là trong bối cảnh Việt Nam tham gia.
Ba hiệp định FTA thế hệ mới như CPTPP, EVFTA, RCEP mở ra không gian hợp tác thương mại rất lớn.